Ngày 12 tháng 2, đội an ninh công an thành phố Lào Cai đã triệu tập và xử lý hai trường hợp về hành vi thông tin sai sự thật.
Liên quan đến dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên địa bàn.
Hai trường hợp bị xử lý sinh năm 1992 và sinh năm 1989 đều trú tại thành phố Lào Cai.
Các trường hợp nói trên đã đăng tải thông tin sai lệch lên mạng xã hội về việc có người nhiễm virus corona.
Dùng từ ngữ lăng mạ, xúc phạm gây hoang mang dư luận.
Tại cơ quan công an, cả hai trường hợp đã nhận thức hành vi sai trái của mình, tự giác xóa bỏ bài đăng, đồng thời cam kết không tái phạm.
Với những hành vi trên, Công an thành phố Lào Cai đã xử phạt hành chính một trường hợp với mức 10 triệu đồng, một trường hợp nhắc nhở.